Mở đầu sẽ là thông tin về vụ án Phan Văn Anh Vũ và đồng phạm.
Ngày hôm nay, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Tức là Vũ Nhôm, 44 tuổi, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Xây dựng Bắc Nam 79.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Nova Bắc Nam 79.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 khoảng 3 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cùng bị truy tố về tội danh này là ông Nguyễn Hữu Bách, 56 tuổi, nguyên cán bộ.
Và ông Phan Hữu Tuấn, 64 tuổi, nguyên Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an.
Liên quan đến hành vi phạm tội của Vũ Nhôm, ông Bùi Văn Thành, 60 tuổi, nguyên cục trưởng.
Và ông Trần Việt Tân, 64 tuổi, nguyên Tổng cục trưởng Bộ Công an.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại điều 285 khoản 2 Bộ luật hình sự năm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Quá trình điều hành công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 và công ty cổ phần Nova Bắc Nam 79.
Vũ Nhôm đã lợi dụng danh nghĩa của Bộ Công an để đề nghị các bộ ngành và chính quyền địa phương.
Cho thuê đất, chuyển quyền sử dụng đất và tài sản trên đất của các dự án nhà, đất công sản.
Có diện tích lên tới hàng nghìn mét vuông ở các vị trí đắc địa tại hai thành phố lớn.
Là thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh trái quy định của pháp luật.
Như không qua đấu giá, xin giảm giá, giảm hệ số sinh lợi và nhiều ưu đãi khác.
Nhằm thu lợi cá nhân, gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Gây bức xúc trong dư luận, làm suy giảm uy tín của lực lượng công an.
Trong số các bị cáo, Vũ Nhôm đã lợi dụng danh nghĩa doanh nghiệp Bình Phong.
Với sự giúp đỡ của ông Nguyễn Hữu Bách và ông Phan Hữu Tuấn, thông qua các văn bản nghiệp vụ.
Để được thuê, nhận chuyển nhượng các bất động sản không phải qua đấu giá, trái quy định của nhà nước.
Sau khi thực hiện được việc thuê.
Mua hoặc chuyển nhượng các dự án nhà đất này, Vũ Nhôm không dùng vào mục đích phục vụ công tác nghiệp vụ.
Mà chuyển thành tài sản mang tên cá nhân mình hoặc người thân trong gia đình.
Hoặc chuyển nhượng liên doanh với người khác nhằm thu lợi bất chính.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn cho nhà nước với tổng số tiền hơn 1.159.
Tỷ đồng. Trước khi bị truy tố trong vụ án này, tháng 10 năm 2018.
Vũ Nhôm bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xử phạt 8 năm tù về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Tiếp đến tháng 12 năm 2018, Vũ Nhôm bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử phạt 17 năm tù.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày hôm nay, cơ quan điều tra hình sự quân khu 5 đã khởi tố bị can Bùi Chí Hiếu.
Sinh năm 1986, trú tại tổ 1 phường Đoàn Kết, thị xã Ea Punpa, tỉnh Gia Lai.
Nguyên là Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết về tội chiếm đoạt, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo điều 304 và giết người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Cơ quan điều tra hình sự Quân khu 5 đã áp dụng biện pháp bắt tạm giam từ ngày 24 tháng 1 năm 2000.
Đối với Bùi Trí Hiếu.
Hiện Hiếu được tạm giam tại trại tạm giam quân khu 5 để phục vụ cho quá trình điều tra, truy tố và xét xử.
trước đó như truyền hình công an nhân dân đã đưa tin vào chiều ba tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Tại trụ sở phường Đoàn Kết, thị xã Ayunpa đã xảy ra một vụ nổ súng khiến nữ phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân phường.
Chết tại chỗ.
Đối tượng gây án là Bùi Trí Hiếu.
Sau khi gây án, Hiếu đã dùng súng tự sát nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời, đã qua khỏi cơn nguy kịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án và bàn giao hồ sơ sang cho cơ quan điều tra hình sự quân khu 5.
Vì vụ việc có liên quan đến vũ khí quân dụng và đối tượng Hiếu lúc đó đang thuộc quản lý của lực lượng quân sự địa phương.
Sau thời gian dài điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai và Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương.
Sức khỏe của Hiếu đã hồi phục nên cơ quan chức năng tiến hành khởi tố tạm giam bị can.
Một vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 3 giờ 20 phút sáng nay tại khóm Cái Nai, thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Nạn nhân trong vụ việc là một phụ nữ sinh năm 1999 cùng trú tại địa chỉ trên.
Đối tượng gây án là Trịnh Thanh Bình sinh năm 2001, chú tại xã Quách Phẩm, huyện Đầm Dơi.
Hiện đang làm thuê tại ấp Cái Nai, thị trấn Năm Căn.
Theo lời khai ban đầu của Bình, mặc dù biết người phụ nữ này đã có gia đình, thế nhưng giữa hai người vẫn có mối quan hệ nam nữ.
Đến khoảng 3 giờ 20 phút sáng nay, trong lúc người phụ nữ đang ngủ cùng với chồng tại nhà thì Bình tìm đến và nảy sinh mâu thuẫn.
Bình đã dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong.
Trong lúc lẩn trốn, Bình đã tự tử nhưng không thành.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, Bình đến đầu thú tại công an huyện Nam Căn.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do mâu thuẫn trong tình cảm.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phóng viên VTV thường trú tại tỉnh Kon Tum, Hoàng Đình Chiểu, 59 tuổi, bị hành hung.
Cơ quan công an đã xác định được danh tính của hai đối tượng có hành vi hành hung nhà báo này và hiện đã tạm giữ một đối tượng, đồng thời tiếp tục truy tìm đối tượng còn lại.
Theo cơ quan công an, bước đầu xác định đối tượng đang bị tạm giữ tên Doãn, 30 tuổi, trú tại thành phố Kon Tum, là người trực tiếp đánh phóng viên Hoàng Đình Triều.
Doãn khai nhận cùng với một đối tượng khác.
Điều khiển xe máy đến quán ăn trên đường Hồ Quý Ly, tổ 3, phường Nguyễn Trãi, thành phố Con Tum và lao vào đánh nạn nhân xong rồi tẩu thoát.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là nhà báo Hoàng Đình Chiểu nhận được tin có vụ việc khai thác đất sét trái phép tại thôn Thanh Trung, phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum.
Sau đó ông Triểu đã điện báo cho hai lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Ngô Mây biết sự việc để có biện pháp ngăn chặn.
Và vào ngày hôm nay thì Hội Nhà báo Việt Nam cũng đã có hai văn bản gửi các ngành chức năng của tỉnh.
Tuyên Quang và Liên tri hội Nhà báo Đài Truyền hình Việt Nam đề nghị xử lý hai vụ việc hành hung, cản trở phóng viên tác nghiệp.
Cùng ngày thì nhà báo Hoàng Đình Chiểu cho biết rằng việc ông bị hành hung đã khiến cho bản thân gia đình hoang mang.
Vì thế trong vụ việc ông bị đánh, ông đề nghị cơ quan chức năng cần điều tra làm rõ và xử đúng người đúng tội.
Xin được chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, trộn lẫn quả cây anh túc với rễ cây và các loại quả khác rồi cho vào bao tải nhằm qua mắt các lực lượng chức năng.
Là thủ đoạn của một đối tượng khi thực hiện hành vi vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tuy nhiên thì hành vi phạm tội này đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ cùng với vật chứng là 30 kg quả cây anh túc.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Cụ thể vào khoảng 23 giờ đêm qua, trong quá trình làm nhiệm vụ tại khu vực bến xe Bắc Vinh thuộc địa phận xã Nghi Kim, thành phố Vinh.
Tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thị Tố Tâm.
Sinh năm 1987, trú tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, đang có hành vi vận chuyển trái phép 30 kg quả cây anh túc.
Số quả cây anh túc trên được đối tượng mua từ huyện Quế Phong với mục đích mang ra phía Bắc tiêu thụ.
Hiện đối tượng cùng với vật chứng đã được bàn giao cho công an tp Vinh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đó là Phạm Tuấn Dự, sinh năm 1991, trú tại xóm Nội, xã Thắng Lợi, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Vật chứng thu giữ gồm 203,12 gram ma túy tổng hợp và một số vật chứng khác có liên quan.
Đấu tranh bước đầu, Dự khai nhận mua số ma túy trên về để bán kiếm lời. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đang làm rõ vụ việc đối tượng Trần Văn Tư, 32 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại xã Vô Điếm, huyện Bắc Quang.
Hiện đang cư trú tại xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Anh Đặng Văn Siệm, 26 tuổi, trú tại xã Vô Điếm, huyện Bắc Quang, có nợ của Trần Văn Tư 10 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi không được, vào ngày 26 tháng 1, Trần Văn Tư cùng một số đối tượng đã thuê xe taxi đi huyện Đồng Văn tìm gặp Diệp.
Sau đó Diện bị nhóm người này uy hiếp đưa lên xe về nơi cư trú của Trần Văn Tư tại xã Linh Hồ, Vị Xuyên.
Tại đây Tư đã tát và bắt nạn nhân gọi điện cho người thân mang 30 triệu đồng đến chuộc.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 27 tháng 1, khi Tư đang nhận 18 triệu đồng từ người nhà nạn nhân thì bị công an huyện Vị Xuyên bắt quả tang.
Thưa quý vị, từ nhiều năm nay, việc quyết liệt triển khai Nghị định 36 CP của Chính phủ đã góp phần hạn chế những mất mát đau thương liên quan đến tai nạn do pháo nổ gây ra cho nhiều gia đình.
Tuy nhiên thì hàng năm vào dịp Tết vẫn còn một số đối tượng cố tình vi phạm pháp luật, lén lút sản xuất, vận chuyển, tàng trữ và mua bán pháo nổ trái phép.
Hành vi của các đối tượng không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho bản thân mà còn phải đối diện với những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời gian gần đây, các phương tiện truyền thông đại chúng liên tục đưa thông tin nhiều trường hợp bị thương nặng do sản xuất pháo.
Có trường hợp bị bỏng nặng, có trường hợp dập nát cả hai bàn tay vì tự chế pháo nổ.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, chỉ từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 23 tháng 1, lực lượng công an Vĩnh Phúc đã bắt giữ 50 vụ với 57 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển pháo trái phép, tổng trọng lượng gần 600 kg.
Điển hình công an huyện Yên Lạc bắt quả tang Tô Viết Tốt, sinh năm 1968, ở xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc.
Và Vũ Ngọc Trung, sinh năm 1988, ở xã Chấn Hưng, huyện Vĩnh.
Tường, vận chuyển và tàng trữ gần 140 kg pháo nổ các loại.
Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1971, ở xã Hoàng Hoa, huyện Tam Dương, mua bán pháo nổ trái phép, thu giữ 15,5 kg pháo các loại.

Từ ngày 1 tháng 1 2018 đã bổ sung tội danh đối với hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội. Tuy nhiên, sau hơn một năm, chỉ có một doanh nghiệp bị cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố Hồ Chí Minh gửi hồ sơ qua cơ quan điều tra.
Và đến nay vẫn chưa có doanh nghiệp nào ra tòa vì hành vi chây ì bảo hiểm xã hội.
Theo danh sách nợ Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, doanh nghiệp Nam Phương có trụ sở tại huyện Củ Chi, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có số nợ bảo hiểm xã hội lên đến gần 29 tỷ đồng trong 37 tháng qua.
Doanh nghiệp này đã bị cơ quan bảo hiểm xã hội gửi hồ sơ qua cơ quan điều tra đề nghị truy tố.
Thế nhưng do vướng các thủ tục pháp lý nên đến nay vụ việc vẫn chưa đưa ra xét xử.
Trong khi đó, chủ doanh nghiệp đã bỏ trốn gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động. Các cái hướng dẫn của.
Tối cao đấy cũng như các cái cơ quan liên quan đấy đến nay là cũng chưa rõ ràng. Đấy, dẫn đến là cái việc thụ lý của cơ quan điều tra cũng gặp không ít khó khăn, dẫn đến chậm trễ mà nó ảnh hưởng rất lớn đến cái việc là yêu cầu các đơn vị đóng bảo hiểm xã hội và làm cho cái pháp luật của chúng ta nó chưa được áp vào trong thực tiễn. Tính đến tháng 12 năm 2018, tổng số tiền doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh là 1.313 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều đơn vị nợ 6 tháng trở lên, gây ảnh hưởng đến quỹ bảo hiểm xã hội và giải quyết các chế độ của người lao động.
Để siết chặt nợ đọng bảo hiểm xã hội, giảm số nợ xuống mức thấp nhất từ trước tới nay.
Trong năm 2019, Cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi ít nhất 10.
Hồ sơ đề nghị xử lý hình sự các doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội, tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động.
Thứ nhất ý, là cơ quan bảo hiểm xã hội là phải đòi quyết liệt. Đấy, rồi thứ hai nữa là các cái cơ quan lao động thương binh xã hội, liên đoàn là cũng phải xuống kiểm tra giám sát để làm thế nào đấy cũng thu được cái tiền bảo hiểm xã hội. Mà trong trường hợp các đơn vị không có khả năng để đóng bảo hiểm xã hội thì yêu cầu là cũng phải có một cái hình thức xử lý nó như thế nào đấy để tránh cái ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động.
Việc sớm ban hành nghị quyết hướng dẫn chi tiết áp dụng một số quy định của Bộ luật Hình sự về các tội liên quan đến bảo hiểm.
Giúp cơ quan tố tụng được cởi trói trong việc giải quyết khởi tố các vụ án, đảm bảo quyền lợi của người lao động và đề cao tính nghiêm minh của pháp luật.
Thưa quý vị, ghi nhận tại các chợ truyền thống.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, không khí mua bán đồ cúng ông Công, ông Táo đã trở nên nhộn nhàng và sức mua rất tăng.
Ghi nhận tại chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh vào sáng nay, cá chép là một trong những mặt hàng hút khách nhất dịp này.
Cũng như mọi năm, cá chép đỏ là loại được ưa chuộng nhất.
Theo đó, giá cá chép vàng loại lớn phóng sinh ở mức 60.000 đồng ba con, còn loại nhỏ có giá dao động từ 25.000 đến 30.000 đồng ba con.
Các tiểu thương cho biết sức mua giá cá chép năm nay có chững lại so với năm trước.
Bởi nguồn cung lớn hơn so với nhu cầu thị trường. Năm nay thì thu nhập cũng không có nhiều lắm, cũng vừa đủ bán thôi. Bông, trái cây, rồi con cá chép. Trước khi cúng thì tôi sẽ nấu xong hết, rồi tôi tổng vệ sinh ông Táo, tôi lau sạch sẽ, rồi tôi mới dâng hương tôi cúng. Là cái ngày mà giúp cho bếp mình nó nóng lên, gia đình mình.
Không chỉ cá chép.
Tại khu vực bán.
Các sản phẩm khác như trái cây, chè trôi nước và đồ mã cúng ông Công ông Táo cũng hết sức nhộn nhịp.
Nắm bắt cơ hội kinh doanh, nhiều tiểu thương đã tăng nguồn cung hàng hóa dồi dào.
Đồng thời, để tạo điều kiện thuận lợi cho người tiêu dùng mua sắm.
Hầu hết các mặt hàng đều được đóng gói với số lượng nhất định.
Khám phá văn hóa Việt qua mâm cỗ Tết ba miền là một chủ đề khá hấp dẫn vừa được thầy giáo Hoàng Trọng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thiết kế cho các em học sinh của mình thực hiện.
Thú vị hơn là khi tiết học sáng tạo này lại trở thành một không gian trải nghiệm văn hóa Việt giữa học sinh và phụ huynh trong những ngày sắp Tết như thế này.
Hôm nay em Hoàng Minh Anh và nhóm của mình chọn chủ đề Tết miền Nam để trải nghiệm tiết học Việt Nam học.
Đây là môn học khá mới mẻ với các em cả về nội dung và cách thể hiện.
Để trải nghiệm tiết học này, các em sẽ chuẩn bị các món bánh trong ngày Tết của Nam Bộ và trình bày theo đúng phong vị Tết xưa.
Hôm nay là nhóm con chuẩn bị mâm cỗ về và bánh Tết miền Nam.
Và những món bánh mà con nghĩ mọi người cũng đã biết và rất đặc trưng là bánh pía.
Là ai cũng biết hết, bánh tét.
Và cành mai ở đây là theo con là nó tượng trưng cho một cái sự hạnh phúc, những cái sự đoàn hợp, đoàn viên, một cái Tết đoàn viên.
Thường thường thờ cúng tổ tiên họ hay thường để bình trà và ấm trà.
Thì bọn con muốn tôn thờ tổ tiên vì đã cho mình một cái cuộc sống.
Tốt đẹp như hiện nay.
Những món quà bánh và quả trái mùa Tết sẽ được thể hiện sáng tạo.
Thay vì mâm ngũ quả như truyền thống, các em học sinh đã biến tấu thành các loại khay, mẹt hay thuyền ghe.
Sau đó đưa mọi người đi hết một vòng Tết Việt bằng những cách thể hiện vui tươi, sinh động, hòa lẫn màu sắc truyền thống của dân tộc.
Ý tưởng tất cả là xuất phát từ các bé.
Khi mà thầy là chia nhóm và chia nhóm là các bé đã nhận cái đề tài là mình thuộc nhóm nào.
Ví dụ như nhóm này là.
Các bé là thuộc nhóm quà bánh miền Bắc.
Các bé đã lên, các bé nghiên cứu, tìm hiểu và xem là quà bánh miền Bắc nó bao gồm những cái gì.
Mẹ thống kê hết.
Và có một cái tờ là lên kịch bản, là phân vai đóng kịch như thế nào.
Và các danh mục, các loại bánh như thế nào.
Thì việc của phụ huynh là chỉ hỗ trợ các bé và đi mua về thôi.
Nếu như không có những tiết học như thế này thì thực ra thì các con cũng có những trải nghiệm về Tết.
Nhưng những trải nghiệm đó không sâu sắc.
Và các con không hiểu được hết tất cả những ý nghĩa của một cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Cho nên tiết trải nghiệm này đó là một sự gắn kết giữa giáo viên, gia đình và học sinh.
Cho nên hôm nay chúng ta có rất nhiều phụ huynh đến tham dự tiết học với các con.
Theo xu thế dạy học hiện nay của thế giới thì những trải nghiệm tốt nhất.
Những hoạt động tốt nhất của nhà trường đó phải là những hoạt động có sự kết hợp sâu sắc với phụ huynh.
Lồng ghép giá trị nguồn cội trong các tiết học là việc không phải mới.
Nhưng bằng cách để chính các học sinh trải nghiệm.
Rút ra được ý nghĩa và giá trị của bài học mới là cách mà giáo dục cần hướng tới.
Với Minh Anh hay các bạn của mình, đây có lẽ không phải là một tiết học mà là một ngày hội văn hóa.
Trang bị cho các em thêm kiến thức và trân quý hơn những giá trị truyền thống của Việt Nam.
Là con đã biết là Tết là một cái thời gian để gia đình đoàn tụ bên nhau, cùng ăn những món bánh, cùng chia sẻ những lời chúc và làm ra từng món bánh. Cái thế hệ ngày xưa của chúng tôi ấy, chúng tôi được trải nghiệm.

nhưng sau khi con học cái môn này là con đã biết là tết là một cái thời gian

Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ. Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng. Sáng ngày hôm nay, phòng hậu.
thế hệ ngày xưa của chúng tôi chúng tôi được trải nghiệm

Người có công với cách mạng có một cái Tết đầm ấm.
đâu đó mọi người vẫn duy trì nhưng mà nó sẽ không đầy đủ
và không toàn diện ở tất cả các gia đình

về các cái nét truyền thống văn hóa hiểu được về các cái tết
Nhưng với nhiều xã vùng sâu vùng xa, nhiều hộ gia đình nghèo vẫn đang phải đối.

trong cái việc mà truyền tải cho các con như vậy
trong dịp năm mới nhóm vài chúng con sẽ được chúc mọi người
Và cấp phát 70 cơ số thuốc, trao tặng 70 suất quà cho phụ nữ nghèo, mỗi suất 300.000 đồng. Tại xã Trà Phong, huyện Tây Trà, đoàn đã tặng 50 suất quà, mỗi suất 300.000 đồng cho gia đình chính sách. Nhân dịp Tết đến.

Cùng với đó, các phòng ban thuộc Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các mạnh thường quân xuống tận.
ngoan ngoãn mong mời về cô và bố mẹ
Lúc này thì người dân khắp mọi nơi đang vui mừng đón Tết cổ truyền.
Cùng với dân tộc, cùng mùa xuân rộn ràng đến với những nơi tưởng chừng như không có Tết.
Đó là nơi giam giữ các can phạm nhân.
Tại các trại giam, trại tạm giam, không khí đón Tết cũng được tổ chức và mang sắc thái riêng.
Và xin mời quý vị cùng đến với không khí Tết sớm của những phạm nhân.
Tại trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Nam trong những ngày này.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Nam.
Để các phạm nhân được đón Tết trong không khí ấm áp, thân tình, tránh cảm giác bị bỏ rơi.
Các cán bộ quản giáo trại tạm giam công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức nhiều hoạt động.
Bên cạnh việc trang hoàng không gian Tết tại trại.
Các phạm nhân rất phấn khởi khi được tham gia chuẩn bị các nhu yếu phẩm cho ngày Tết.
Đặc biệt đối với những phạm nhân, đây là cái Tết đầu tiên trong trại.
Nhưng họ cũng đã tìm được sự ấm áp qua những hoạt động đầy ý nghĩa này. Dạ, em nghĩ là.